Thừa Thiên Huế trong ngày mai, thời tiết cũng khá tương đồng với khu vực Bắc Bộ.
Ban ngày thì mức độ nắng sẽ gia tăng với nhiệt độ cao nhất ở mức là 32 ba mươi năm độ.
Riêng một vài nơi thuộc vùng núi phía Tây sẽ có nắng nóng với nhiệt độ trên 35 độ.
Trong khi đó, về phía nam từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thì mức độ nắng sẽ giảm bớt hơn.
Vì vậy mà nhiệt độ trong ngày chỉ ở mức là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Về chiều tối ở các tỉnh Trung Bộ có khả năng xuất hiện mưa rông nhiệt cục bộ.
Tuy mưa xảy ra không nhiều.
Nhưng người dân vẫn cần đề phòng với rông nhiệt buổi tối có thể kèm theo tố lốc.
Và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình.
Do vậy cả hai khu vực này phổ biến là có mưa rào và rông ở diện giải rác.
Tập trung vào lúc chiều tối và đêm, cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Cần đề phòng lốc xét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Dự báo nhiệt độ cao nhất ngày mai tại Tây Nguyên là 28 ba mươi một độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Trên toàn khu vực Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác, gió Tây Nam có cường độ trung bình.
Đặc biệt ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông mạnh.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ở cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ không vượt quá mức là 30 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, mây thay đổi, đêm không mưa, ngày nắng.
Có nơi xảy ra nắng nóng, chiều tối có mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 27 đến 35 độ.